Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Minh Hương này, thời điểm này là thời điểm tháng 9 âm lịch.
Thì hiện tượng triều cường đã bắt đầu xuất hiện tại Nam Bộ rồi.
Không biết là tình hình triều cường Nam Bộ sẽ diễn ra như thế nào?
Vâng, anh Kiên và quý vị khán giả thân mến.
Hiện tại thì tình hình triều cường đợt này được dự báo sẽ là cao hơn đợt trước.
Và mức độ ngập sẽ sâu hơn và trên diện rộng.
Vào sáng ngày hôm nay sẽ vượt mức báo động là 2, ngập từ 15 đến 40 cm.
Và đến ngày mai thì có thể sẽ vượt trên mức báo động 3 là trên 40 cm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì các quận ven sông như là quận 7, huyện Nhà Bè dự báo sẽ ngập sâu.
Chính vì vậy quý vị cần phải tính toán lộ trình di chuyển.
Cũng như là kê cao đồ vật khi mà triều cường lên.
Còn tại khu vực Bắc Bộ, 2 ngày cuối tuần dự báo sẽ tiếp tục có mưa vừa, mưa to khoảng trên 100 mm.
Nguy cơ cao sẽ xuất hiện đó là lốc sét và gió giật mạnh.
Và hiện tượng ngập úng có thể xảy ra tại khu vực trũng thấp và đô thị.
Dạ vâng, chính vì vậy nên là chúng ta cần chuẩn bị sẵn sàng áo mưa.
Tránh ra đường khi thời tiết xuất hiện rông lốc để không gây sự cố nguy hiểm.
Và nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.